Nhân dịp kỷ niệm 44 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước, 30 tháng 4 năm một nghìn chín.
Tháng 4 năm 2019 và Ngày Quốc tế Lao động mùa 1 tháng 5, tại các tỉnh thành lớn đã có nhiều hoạt động thiết thực và ý nghĩa.
Ngày 26 tháng 4, thành phố Cần Thơ tổ chức lễ kỷ niệm 44 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5 và 129 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cùng các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Lãnh đạo, nguyên lãnh đạo thành phố Cần Thơ, các bà mẹ Việt Nam anh hùng, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Các cán bộ chiến sĩ, đoàn viên thanh niên trên địa bàn tham dự lễ kỷ niệm.
Tại đây, các đại biểu đã cùng nhau ôn lại truyền thống đấu tranh ngoan cường bất khuất của các thế hệ cha anh.
Đồng thời xác định rõ trách nhiệm của thế hệ hôm nay trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc nói chung.
Và sự nghiệp xây dựng thành phố Cần Thơ nói riêng.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa ban hành kế hoạch số 1265 về tổ chức các hoạt động kỷ niệm 44 năm.
Ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước và kỷ niệm 133 năm Ngày Quốc tế Lao động.
Theo đó, ban tổ chức các ngày lễ lớn thành phố tổ chức khai mạc triển lãm ảnh trên phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Đường Đồng Khởi và Cung văn hóa Lao động thành phố, chương trình biểu diễn nghệ thuật tại khu vực trước nhà hát thành phố.
Giải Việt giã truyền thống 30 tháng 4 lần thứ 43, giải đua thuyền truyền thống, Festival Hoa Lan.
Bên cạnh đó, thành phố cũng tổ chức chương trình bắn pháo hoa nghệ thuật vào lúc 21 h đến 21 h 15 phút ngày 30 tháng 4 tại nhiều khu vực.
Còn tại Hà Nội, Trung tâm Bảo tồn Di sản Thăng Long Hà Nội cũng tổ chức các chương trình triển lãm ảnh.
Các hoạt động văn hóa nghệ thuật truyền thống và giáo dục di sản như múa rối nước, khu vui chơi tương tác.
Và phòng khám phá Em làm khảo cổ tại khu di tích 18 Hoàng Diệu mở cửa tự do trong hai ngày 30 tháng 4 và 1 tháng 5.